Quả đó là quyết tâm phấn đấu không biết mệt mỏi để cán bộ chiến sĩ đường 9 hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong phần tiếp theo của chương trình, hiệu quả bước đầu của mô hình nông nghiệp công nghệ cao tại Quảng Bình.
Hiệu quả từ chuyển đổi cơ cấu cây trồng ở Chi Lăng Nam.
Mới đây, một doanh nghiệp trong tỉnh đã mạnh dạn đầu tư vốn, kỹ thuật để thực hiện mô hình nông nghiệp công nghệ cao, bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là trang trại Đông Dương, cơ sở tiên phong trong ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp tại tỉnh Quảng Bình.
Mô hình này được triển khai trồng từ tháng 3 năm 2017 với quy mô 5,5 hectare, tổng mức đầu tư là 37 tỷ đồng.
Trong đó 2,2 hectare rau xanh các loại được trồng trong các nhà kính, thiết kế cho vùng chịu bão lũ và khí hậu khắc nghiệt, áp dụng hệ thống làm lạnh hiện đại trong khu vực trồng các loại rau quả xứ lạnh.
Số diện tích còn lại công ty trồng các loại cây khác như hoa, cây cảnh, cây ăn quả. Bây giờ làm sao để mà phát triển được cái kinh tế trên gò đồi đấy thì.
Thì cái đó là cái trăn trở.
bên cạnh áp dụng những kỹ thuật công nghệ cao từ israel

Trồng rau theo công nghệ thủy canh.
Trang trại Đông Dương còn xây dựng hệ thống nhà kính.
Nhà xưởng có thể chống chọi với những trận bão cấp 14.
Để thích ứng với sự khắc nghiệt của thiên tai và biến đổi khí hậu tại Quảng Bình.
Việc phát triển theo cái mô hình này thì đưa lại một cái năng suất nó cao.
Vấn đề quan trọng hơn nữa đó là cái chất lượng sản phẩm rất là tốt.
Tránh được các dư lượng về hóa chất.
Thuốc bảo vệ thực vật và kể cả kim loại nặng.
Cho nên có thể nói cái việc phát triển cái mô hình sản xuất nông nghiệp thông minh.
Theo cái mô hình của Đông Dương.
Đây là một hướng đi đúng, nó phù hợp với điều kiện Quảng Bình.
Và nó khắc phục được những cái điều kiện thiên tai.
Thời tiết bất lợi đưa lại cái năng suất và hiệu quả kinh tế rất là cao.
Thời gian vừa qua, tỉnh Quảng Bình có chính sách khuyến khích.
Hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Việc trang trại Đông Dương đưa ra thị trường các loại nông sản sạch.
Theo tiêu chuẩn VietGAP đã được người tiêu dùng đón nhận tích cực.
Có thể thấy đây là một hướng mới trong ngành nông nghiệp tại tỉnh Quảng Bình.
Là tiền đề thúc đẩy nền nông nghiệp địa phương ngày càng phát triển.
Theo hướng hiện đại và bền vững.
Từ năm 2012, xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã chuyển đổi trên 50 hectare diện tích sản xuất kém hiệu quả.
Sang làm vườn lập ao, trong đó có hơn 30 hectare trồng cây ăn quả.
Mô hình trồng cây ăn quả cho giá trị kinh tế cao gấp 7 lần so với cây lúa.
Gia đình ông Nguyễn Đức Lê ở thôn An Dương.
Chuyển đổi 0,5 hectare đất cấy lúa sang lập vườn trồng cam Vinh, cam canh, cam Bố Hạ.
Năm nay vườn cam của gia đình ông đã bước sang năm thứ tư.
Năm trước gia đình ông thu được 7 tấn thì năm nay đã thu được 8 tấn cam.
Theo ông Nguyễn Đức Lê, giá bán trung bình các loại cam của gia đình ông là 30 triệu đồng một tấn.
Như gia đình là bắt đầu làm cái vườn này từ năm 2000.
Thứ nhất là so sánh về cái hiệu quả kinh tế.
Thì so với cây lúa là.
Nếu mà cây lúa một.
Năm thì nó khoảng độ được từ 2,8 triệu đến 3 triệu trên một sào.
Thế còn trồng cái cây cam này.
Nó gấp từ 5 đến 7 lần.
Tức là nó từ 15 triệu đến 20 triệu trên một sào.
Quá trình chăm sóc.
Và trồng cái cây ăn trái này.
Thì nó thực tế ra nó không bỏ qua cái bốn cái nguyên tắc.
Của cái người làm nông.
Thứ nhất là nước.
Hai là phân.
Và cái thứ ba nữa.
Và thứ tư nữa là giống.
Tuy nhiên, quy mô trồng cam ở xã Chi Lăng Nam vẫn trồng theo phương pháp truyền thống.
Nên giá bán thấp hơn so với một số nơi cùng địa phương.
Trước thực tế này, để nâng cao giá trị nông sản.
Đồng thời xây dựng thương hiệu mỗi xã một sản phẩm sạch.
Trong thời gian tới.
Xã Chi Lăng Nam sẽ quy hoạch và xây dựng vùng trồng cam theo quy trình VietGAP.
VietGAP thì ở đây mình cũng đường áp dụng từng phần.
Thế còn thực ra thì các cái mô hình này đưa đăng ký bên trên.
Thì hàng năm cũng tổ chức một cái chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Để nhân dân nắm bắt được.
Ta áp dụng vào cái đó.
Đặc biệt là bây giờ để chuyển đổi trồng những cây ăn quả.
Đảm bảo hợp vệ sinh.
Thế rồi tiến tới tức là xây dựng cái nông sản sạch.
Thì đây là cái tương lai.
Thế thì nhân dân cũng đương tiếp thu theo từng bước để có thể đưa vào.
Thế làm sao đảm bảo.
Trước hết là đảm bảo an toàn vệ sinh cho người tiêu dùng và kể cả người sản xuất.
Thì sau đó từng bước chúng ta sẽ chuyển dần sang cái mô hình.
Tức là dùng cái nông sản sạch.
Để đạt được giá trị cao và có được sản lượng hàng hóa đủ lớn cung cấp cho thị trường.
Các ngành chức năng của huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Cần phối hợp hướng dẫn bà con nông dân xã Tri Lăng Nam trồng cam theo quy trình VietGAP.
Và xây dựng nhãn hiệu tập thể.
Thưa quý vị, giải thi đấu bóng đá giữa các đội bóng không chuyên người Việt Nam.
Đang học tập lao động.
Và sinh sống tại Nhật Bản vừa được tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa Việt Nam Nhật Bản vào tháng 8 năm nay.
Tham dự giải đấu lần này có 13 đội bóng đến từ các câu lạc bộ bóng đá.
Dành cho các doanh nghiệp Việt Nam hoạt động trên tất cả các lĩnh vực ở Nhật Bản.
Kết quả đội tuyển Chiba FC đã giành chức vô địch và cùng 4 đội đạt thứ hạng cao nhất.
Sẽ thi đấu với các đội tuyển của Nhật Bản.
Chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam đã làm thay đổi cái nhìn về bóng đá Việt Nam.
Trong con mắt người Nhật Bản.
Tôi còn cảm nhận được rằng chiến thắng đó đã làm động lực cho các cầu thủ bóng đá Việt Nam.
Thêm tự tin hơn trên sân cỏ, không chỉ trong các giải đấu diễn ra trong nước.
Mà ngay cả trên sân đấu trường quốc tế.
Tinh thần bóng đá Việt Nam thêm sôi nổi hơn, phấn khích hơn.
Gắn kết hơn tinh thần đoàn kết dân tộc.
Là một doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực y tế tại Nhật Bản, chúng tôi cho rằng khỏe về tinh thần.
Khỏe về thể chất để học tập và làm việc cũng là mục tiêu mà chúng tôi hướng tới.
Ngoài các cầu thủ từ 13 đội bóng, ngày hội thể thao trọng đại này cũng đã thu hút hàng trăm cổ động viên.
bao gồm cả kiều bào Việt Nam và người dân địa phương tới sân cổ vũ.
Góp phần tăng cường tình hữu nghị, hợp tác trên tất cả các lĩnh vực giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Nằm trong khuôn khổ Festival Huế lần thứ 10 năm 2018, tại Đại nội Huế, thành phố Huế vừa diễn ra chương trình nghệ thuật tổng hợp.
Sắc lần đầu tiên được thực hiện tại Festival Huế với tên gọi Văn Hiến Kinh Kỳ do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức.
Đã tái hiện công cuộc xây dựng kinh đô Phú Xuân của triều Nguyễn, thu hút hàng nghìn khán giả trong nước và quốc tế đến xem.
Cố đô Huế là nơi ẩn chứa biết bao ký ức về triều đại quân chủ cuối cùng của Việt Nam.
Văn hiến Kinh Kỳ còn là câu chuyện sâu chuỗi những sự kiện lịch sử để làm nổi bật năm di sản văn hóa của cố đô Huế.
Quần thể kiến trúc cung đình Huế, nhã nhạc, mộc bản, châu bản và thơ trên kiến trúc cung đình Huế.
Đây là chương trình thực ra không phải làm cho festival.
Chúng tôi có một chủ kiến trước đây là chúng tôi định xây dựng một cái nhà hát mà tạo ra một cái vở diễn để diễn trong nhà hát này.
Khi đi ở nước ngoài thì chúng tôi thấy có rất là nhiều cái show diễn.
Nhưng ở Việt Nam và cái show diễn mà có mang được cái biểu trưng, mang cái truyền thống của một cái đất nước, một quốc gia là.
Như chưa có. Từ khi cái ý tưởng mà có cái slogan mà do chúng tôi nghĩ ra đó là một điểm đến năm di sản.
Thì chúng tôi nghĩ ra đến cái vở diễn này.
Văn hiến Kinh Kỳ là một câu chuyện lịch sử hào hùng về đất nước Việt Nam trong thế kỷ XIX.
Được tái hiện lại bằng ngôn ngữ nghệ thuật cung đình và nghệ thuật truyền thống Huế.
Làm nổi bật lên công cuộc xây dựng kinh đô, thực thi chủ quyền đất nước, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
và cuộc sống thanh bình với những giá trị được sáng tạo nên của một đất nước văn hiến.
Độc lập trong tiến trình lịch sử của dân tộc.
Lần đầu tiên tôi đến Huế, cảm thấy rất thú vị khi chứng kiến các hoạt động văn hóa này.
Đặc biệt khi xem chương trình sử thi văn hiến này, chúng tôi càng thấy thích thú hơn.
Bởi lịch sử của Việt Nam giai đoạn các triều vua chúa nhà Nguyễn thật đặc biệt và hào hùng.
Giúp chúng tôi hiểu hơn về giá trị văn hóa Huế qua các loại hình di sản thế giới.
Chương trình kéo dài trong 80 phút với sự tham gia biểu diễn của hơn 400 diễn viên, nghệ sĩ.
Được cấu trúc theo ba chương: Thống nhất Giang Sơn, Đất nước Thái Bình và Ngàn năm văn hiến.
Mỗi chương có nhiều cảnh diễn, đan xen tương ứng với 14 hồi.
Được kết nối với nhau bằng thủ pháp đồng hiện làm nổi bật lên chủ đề di sản được khai mở.
Phát triển theo lịch sử một cách đầy thi vị.
Năm nay có những chương trình rất là đặc sắc, đặc biệt như là đêm nay.
Chương trình Văn Hiến Kinh Kỳ đúng là quá sức đặc sắc luôn, ngoài tưởng tượng luôn.
Có xem qua trên TV giới thiệu rồi nhưng mà đúng là hôm nay xem thì cực kỳ là ấn tượng lắm.
Thực ra năm nay thì tôi thấy có hai cái ấn tượng đặc sắc nhất là đặc biệt đêm nay, Văn Hiến Kinh Kỳ.
Lần đầu tiên được xem là quá sức đặc sắc luôn, đến bây giờ vẫn còn cảm xúc.
Vở diễn đậm chất sử thi và làm nổi bật chủ đề di sản và lịch sử của một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc.
Đây là lần đầu tiên công chúng ở Huế cũng như du khách được thưởng thức một chương trình sử thi đặc biệt.
Khái quát toàn bộ các giá trị văn hóa Huế qua các loại hình di sản được thế giới công nhận.
Tế, Hàn Trung Nhật thúc đẩy phối hợp trong vấn đề bán đảo Triều Tiên. Nổ bom hàng loạt ở Nigeria khiến ít nhất 27 người thiệt mạng. Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, Hàn Quốc sẽ tìm cách thúc đẩy phối hợp với Trung Quốc và Nhật Bản trong vấn đề bán đảo Triều Tiên.
nổ bom hàng loạt ở nigeria khiến ít nhất hai mươi bảy người tuyệt mạng
Moon Jae-in sẽ thông báo kết quả cuộc gặp thượng đỉnh liên triều hôm 27 tháng 4 vừa qua, cũng như thảo luận cách thức.
khi tổng thống moon jae in tới tokyo tham dự hội nghị thượng đỉnh ba bên lên
Shinzo Abe khẳng định cuộc gặp thượng đỉnh.
Tiên. Tuy nhiên, Bình Nhưỡng vẫn cần phải có bước đi cụ.
Và Hàn Quốc, cũng như thắt chặt hơn nữa sự hợp tác với các bên khác như Trung Quốc và Nga.
Trong vấn đề bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó tại Pháp, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 đã trở thành ngày đen tối.
Khi cuộc tuần hành thường niên của người lao động đã biến thành bạo động.
Theo Sở Cảnh sát Paris, hơn 200 người đã bị bắt giữ.
Hàng trăm người biểu tình quá khích đã đeo mặt nạ, mặc đồ đen, đập phá nhiều cơ sở vật chất.
Và đốt một số phương tiện giao thông, buộc cảnh sát chống bạo động phải sử dụng hơi cay.
Và vòi rồng để giải tán.
Theo nhà chức trách, khoảng 1.200 người biểu tình đã xuất hiện trên các đường phố.
Ở khu vực phía đông thủ đô Paris, đập vỡ cửa kính nhà hàng, đập phá và đốt ô tô.
ném bom xăng, phá hoại một số bức tường và lập rào chắn.
Theo sở cảnh sát Paris, hơn 200 người đã bị bắt giữ.
Đây là cuộc biểu tình mới nhất bên cạnh làn sóng biểu tình hưởng ứng lời kêu gọi.
Của các nghiệp đoàn nhằm phản đối dự luật cải cách lao động mới ở nước này.
Trước đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vẫn khẳng định sẽ không rút lại kế hoạch cải tổ này.
Ủy ban Thương mại Quốc tế Mỹ vừa thông báo Washington sẽ đánh thuế chống bán phá giá.
Đối với mặt hàng carbon và dây thép hợp kim nhập khẩu từ năm nước.
Sau khi xác định các sản phẩm này đang đe dọa ngành sản xuất nội địa của Mỹ.
Ủy ban Thương mại Quốc tế Mỹ xác định ngành công nghiệp nội địa đang chịu tổn hại thực chất.
Từ các sản phẩm carbon và dây thép hợp kim nhập khẩu từ năm nước.
Hàn Quốc, Italia, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ và Anh.
Theo đó, Bộ Thương mại Mỹ sẽ ra lệnh áp thuế chống bán phá giá.
Đối với nhập khẩu các mặt hàng carbon và dây thép hợp kim từ năm nước trên.
Truyền thông Hàn Quốc cho biết trong trường hợp của nước này.
Các nhà sản xuất thép như POSCO sẽ chịu mức thuế.
41,1%. Quyết định trên được đưa ra một ngày sau khi Nhà Trắng thông báo Washington đã đạt được thỏa thuận.
Với Seoul về việc hoãn áp thuế nhập khẩu 25% đối với mặt hàng thép của nước này.
Đổi lại, Hàn Quốc sẽ phải giới hạn khối lượng xuất khẩu thường niên của nước này vào Mỹ.
Xuống còn 70% so với mức hiện tại.
Thái Lan đã bày tỏ hy vọng tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Tuyên bố này vừa được Phó Thủ tướng Thái Lan đưa ra sau cuộc gặp với Bộ trưởng.
Tái thiết kinh tế Nhật Bản Toshimitsu Motegi.
Dẫn lời Phó Thủ tướng Thái Lan, Bộ trưởng Motegi khẳng định Thái Lan hy vọng.
Thực hiện điều này càng sớm càng tốt.
Cũng theo Bộ trưởng Nhật Bản, các cuộc đàm phán về sự tham gia của Thái Lan.
Có khả năng sẽ diễn ra sau khi CPTPP chính thức có hiệu lực và sự chấp thuận.
Của các nước thành viên là điều cần thiết.
Hồi tháng 3 vừa qua, Phó Thủ tướng Thái Lan tuyên bố Bangkok cần phải gia nhập.
CPTPP cũng như thỏa thuận RCEP để bảo vệ lợi ích thương mại của mình.
Theo đó, nếu không tham gia CPTPP, Thái Lan sẽ đánh mất các cơ hội thương mại và đầu tư.
Ước tính gia nhập RCEP sẽ giúp Thái Lan tăng GDP tới 4,03%, trong khi các ngành sản xuất.
Như chế biến thực phẩm, rau quả và thiết bị điện tử sẽ được hưởng lợi khá lớn.
Một loạt các vụ nổ quanh một nhà thờ Hồi giáo vừa xảy ra ở đông bắc Nigeria.
Đã khiến ít nhất 27 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Cảnh sát tại bang Adamawa cho biết địa điểm vụ đánh bom liều chết thứ hai.
Chỉ cách vụ thứ nhất chỉ 20 mét khi các tín đồ Hồi giáo đang rời khỏi nhà thờ.
Theo bệnh viện địa phương, ít nhất 27 người thiệt mạng và 56 người bị thương.
Các vụ nổ xảy ra ở thị trấn Mubi mang những nét đặc trưng của nhóm Hồi giáo cực đoan Boko Haram.
Tổ chức đã có những hoạt động nổi loạn tại quốc gia đông dân nhất châu Phi kể từ năm 2009.
Và thường điều những kẻ đánh bom liều chết tới những nơi đông người.
Ngày 26 tháng 4 vừa qua, Boko Haram cũng tiến hành vụ tấn công ở Maiduguri.
Thủ phủ bang Borno lân cận, khiến 4 người thiệt mạng.
Cuộc xung đột do Boko Haram phát động tới nay đã khiến hơn 30.000 người thiệt mạng.
Buộc 2 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.